Tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Ubnd tp Hà Nội đã thông tin về nguyên nhân xảy ra vụ cháy tại công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Theo báo cáo nguyên nhân gây cháy công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Là do sự cố điện ở bảng mạch điện tử của bóng đèn chiếu sáng, đèn led.
Bên trong tầng 2 của kho bán thành phẩm, làm cháy các chi tiết bên trong của bóng đèn led.
Sau đó cháy lan ra xung quanh.
Điểm xuất phát cháy công ty Rạng Đông nằm ở khu vực cách vách tôn phía đông bắc khoảng 7 mét.
Cách vách tôn phía tây bắc khoảng 3,4 mét, bên trong tầng 2.
Theo quy ước trong biên bản khám nghiệm hiện trường của kho bán thành phẩm.
Quá trình khắc phục hậu quả tính đến 3 giờ sáng ngày 16 tháng 9.
Đã vận chuyển gần 45 tấn rác thải nguy hại về nhà máy xử lý rác thải nguy hại.
Tại khu xử lý chất thải Nam Sơn để xử lý.
Đã vận chuyển được 19,44 tấn rác thải khác ra khỏi khu vực cháy của nhà máy.
Việc thu gom vận chuyển rác thải sau vụ cháy sạch đến đâu?
Được Bộ Tư lệnh Hóa học tiến hành tẩy độc ngay đến đó.